Tại thành phố Đà Nẵng, lãnh đạo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố đã có buổi tiếp thân mật ông Nakai Toshihiro.
Tổng thư ký Đảng Tự do Dân chủ Nhật Bản, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.
Cùng đoàn công tác giao lưu văn hóa kinh tế du lịch Nhật Bản Việt Nam.
Đây là một trong những nội dung quan trọng của đoàn nằm trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam.
Theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hiện trên địa bàn thành phố có trên 190 dự án đầu tư từ Nhật Bản với tổng số vốn khoảng 900 triệu usd.
Năm 2019, ngành du lịch Đà Nẵng đón hơn 180.000 lượt du khách Nhật Bản, tăng gần 50% so với cùng kỳ.
Lãnh đạo thành phố tin tưởng rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy mức tăng trưởng khách từ Nhật Bản ấn tượng hơn trong năm nay.
Thay mặt đoàn, ông Nikai Toshihiro cảm ơn sự đón tiếp trọng thị của chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng trong những ngày vừa qua.
Ông mong rằng thành phố Đà Nẵng tiếp tục.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp đang làm ăn tại thành phố.
Chuyến thăm lần này của đoàn sẽ có vai trò trung tâm và là nền tảng giao lưu địa phương một cách thực chất và có chiều sâu trong thời gian tới.